Mùa mưa lũ đã đến tại các tỉnh miền núi, nỗi lo sạt lở đất luôn thường trực.
Không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân dọc hai bên bờ sông suối.
Tình trạng sói lở còn gây mất đất sản xuất nông nghiệp và uy hiếp trực tiếp đến tính mạng tài sản của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Cạn.
Một đoạn sông Năng chảy qua huyện Ba Bể, lòng sông đã rộng gấp 3 đến 4 lần so với vài năm trước.
Điều này đồng nghĩa với việc diện tích đất sản xuất ngày càng bị thu hẹp, có nhiều thửa ruộng ven bờ đã biến mất.
Tại nhiều vị trí, đất sản xuất bị sạt lở tạo thành ta luy thẳng đứng cao từ 2 đến 3 mét so với mặt sông.
Trong khi đó, hầu hết người dân sống hai bên bờ sông dựa vào nông nghiệp.
Nên mỗi mùa mưa lũ, kế sinh nhai của họ lại bị đe dọa.
điều này đồng nghĩa với việc diện tích đất sản xuất ngày càng bị thu hẹp có nhiều thửa ruộng ven bờ đã biến mất
điều này đồng nghĩa với việc diện tích đất sản xuất ngày càng bị thu hẹp có nhiều mùa mưa lũ kế sinh nhai của họ lại bị đe dọa
trong khi đó hầu hết người dân sống hai bên bờ sông dựa vào nông nghiệp có nhiều thửa ruộng ven bờ đã biến mất
điều này đồng nghĩa với việc diện tích đất sản xuất ngày càng bị thu hẹp có nhiều thửa ruộng ven bờ đã biến mất
Đất nông nghiệp dần thu hẹp, tư liệu sản xuất của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.